Tuy nhiên, điều đáng quan ngại là những bộ test nhanh này.
Mỗi nơi lại bán một giá và có chiều hướng khan hàng và tăng giá.
Không chỉ ngoài hiệu thuốc, trên mạng xã hội thì cũng ngập tràn các loại kit test.
Nhưng với giá và chất lượng đi kèm vẫn là một câu hỏi đối với người tiêu dùng.
Trước việc số bệnh nhân COVID-19 đang có xu hướng tăng cao.
Cùng với đó là tăng nhu cầu kit test nhanh sử dụng tại nhà.
Nên một số người đã lợi dụng quảng cáo bán kit test nhanh tràn lan trên mạng. Trong đó.
Có nhiều loại không rõ nguồn gốc, thậm chí là các loại kit xét nghiệm chưa được cấp phép.
Nhu cầu tự test covid mười chín của người dân tăng cao đột ngột.
Là cơ hội kiếm lời của người kinh doanh vật tư y tế từ quy mô lớn đến nhỏ.
Từ những phố thuốc đến mạng xã hội với mức giá không thể kiểm soát.
Với tình trạng mỗi nơi bán một giá và có chiều hướng khan hàng và tăng giá.
Gây khó khăn cho người dân quyết định mua và sử dụng.
Nhu cầu người dân càng cao thì giá càng tăng.
Nếu không có sự quản lý giá cả chặt chẽ thì e rằng.
Giá sẽ không dừng lại ở mức như hiện nay.
Nếu không quản lý được giá thì đây có thể sẽ là cơ hội làm giàu của một số người.
Và người dân lại phải chịu thiệt.
Bộ Y tế ở đâu? Bộ Công Thương ở đâu?
Khi giá Tết cứ tăng ngày theo ngày, theo cấp số nhân như thế này?
Các vụ ban ngành không vào cuộc thì chỉ có người dân thua thiệt vì giá kit test thuốc thang.
Theo tôi, kit xét nghiệm phải được bình ổn giá.
Với thị trường kit test nhanh nhiều.
Loại, nhiều giá và thói quen mua hàng trên mạng không biết rõ nguồn gốc xuất xứ như hiện nay.
Đa số người tiêu dùng đều lựa chọn những loại có giá rẻ mà không biết loại đó có được Bộ Y tế cấp phép nhập khẩu hay không.
Có phải là hàng trôi nổi trên thị trường hay không.
Không chỉ giao bán các loại kit xét nghiệm mà nhiều mặt hàng thuốc điều trị COVID-19 cũng được giao bán tràn lan trên mạng xã hội.
Khiến nhiều cư dân mạng hoang mang.
Lại một cơn sốt y như khẩu trang y tế 2 năm trước.
Cả xã hội nháo nhào.
Đề nghị Bộ Y tế có ý kiến tư vấn.
Các vị lãnh đạo cho chỉ đạo giữ yên thị trường, trấn an người dân.
Mong Sở Y tế lập đường dây nóng.
Nơi nào bán tăng giá thì xử phạt thật nặng.
Nếu tái phạm thì rút giấy phép.
Đi làm không đủ tiền test covid 19.
Mong mọi người buôn bán không lợi dụng dịch bệnh để nâng giá kit test.
Cư dân mạng cho rằng dịch Covid-19 vẫn có những diễn biến hết sức phức tạp.
Nhu cầu sử dụng các bộ kit test nhanh COVID-19 của người dân.
Theo dự báo sẽ còn tăng cao và kéo dài.
Vì vậy, ngành y tế, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát việc kinh doanh mặt hàng kit test nhanh covid mười chín.
Nhằm góp phần chấm dứt tình trạng loạn giá kit test nhanh.
Và bảo vệ sức khỏe người dân, bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân không nên mua các kit test nhanh không có nguồn gốc.
Trôi nổi trên thị trường, trên mạng xã hội.
Việc sử dụng các sản phẩm kit test nhanh không được cấp phép, không rõ nguồn gốc.
Sẽ cho kết quả không chính xác, nguy hiểm cho bản thân và cho cộng đồng.
Bạn nghĩ sao về việc loạn kit test nhanh COVID-19?
hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của truyền hình công an nhân dân